Sở Giao thông Vận tải tp hcm vừa yêu cầu các đơn vị vận tải phun thuốc sát trùng hàng ngày.
Liên tục trong vòng 2 tuần tại các nhà ga, bến xe, bến tàu nhằm hạn chế lây lan của dịch bệnh do nCoV.
Theo đó, các đơn vị vận tải trên địa bàn tăng cường tuyên truyền đến hành khách.
Lái xe cần phải vệ sinh xe cộ hàng ngày, bố trí dung dịch rửa tay và khẩu trang dự phòng trên xe.
Đồng thời các đơn vị vận tải phải chủ động phối hợp với cơ sở y tế trên địa bàn.
Bến xe, nhà ga để ngăn ngừa và triển khai biện pháp ứng phó kịp thời với những tình huống xảy ra.